Khiến cho ông chủ của The Kop níu giữ thuyền trưởng tài năng người Đức tiếp tục huấn luyện, hướng câu lạc bộ đến với những thành tích vô địch mới trong tương lai. Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại bản tin tối ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.